Trong hơn 9 năm xây dựng nông thôn mới, nước ta đã đạt được một số thành tựu đáng kể.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm hiện tại thì phát triển nông nghiệp nông thôn ở nước ta.
Vẫn còn gặp những thách thức không nhỏ, cần phải có giải pháp định hướng cho giai đoạn tiếp theo.
Khu vực nông thôn hiện nay, người dân ly hương để hoạt động trong các lĩnh vực phi nông nghiệp.
Ô nhiễm môi trường nông thôn, tranh lệch giữa các vùng miền vẫn còn lớn.
Nhiều nét đẹp văn hóa mờ nhạt và an ninh trật tự ở nông thôn chưa ổn định.
Trước đây nông thôn còn có bà già và phụ nữ.
Đến bây giờ không còn nữa.
Và ông bà già cũng theo con ra thành phố.
Cái thứ hai là ruộng đất bỏ hoang nhiều thế.
Nông nghiệp phát triển, ruộng thậm chí cả ruộng đất rất tốt.
Ở những vùng quê là nông dân rất là siêng năng cần mẫn.
Thế mà ruộng đất bỏ hoang vẫn nhiều.
Cái thứ ba là cái chênh lệch giàu nghèo nông thôn là quá lớn.
Hội nhập kinh tế quốc tế với những rào cản kỹ thuật.
Sự bùng nổ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư là những thách thức Việt Nam phải đối mặt hiện nay.
Tại hội thảo phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn trong xây dựng nông thôn mới.
Các đại biểu cũng cho rằng chúng ta cần nhìn nhận lại vấn đề trong giai đoạn trước đây.
Từ đó đưa ra các giải pháp trong giai đoạn tới.
Nông thôn theo tôi là có rất nhiều hình thức phát triển khác nhau.
Các cái vùng mà nông thôn ở miền núi phát triển cộng đồng du lịch thì có thể tập trung phát triển nông thôn mới.
Các cái vùng mà nông thôn mà sản xuất hàng hóa lớn.
Tập trung thì có thể là tạo thành những vùng nông thôn mà gắn với đô thị để mà sản xuất hàng hóa.
Còn các cái vùng nông thôn ở những cái nơi mà cư dân đông đúc tập trung.
Những cái vùng văn minh miệt vườn, những cái vùng văn minh lúa nước có hàng ngàn năm văn hiến sát với đô thị.
Thì đây chính là vùng tương lai của nông thôn phải là đô thị.
Thứ nhất là có thể khái quát là tập tận dụng tốt nhất yếu tố thời đại.
Yếu tố thời đại đó là khoa học, đó là công nghệ, đó là thời đại của khoa học công nghệ 4.0.
Thì chúng ta phải tận dụng.
Tốt nhất chỗ này.
Thứ hai là tiếp tục hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách để phát huy tốt nhất nguồn lực.
Nguồn lực cả xã hội, các thành phần kinh tế và sức mạnh của tự thân của người dân.
Trong giai đoạn tới, cần phải tiếp tục điều chỉnh bộ tiêu chí nông thôn mới phù hợp.
Đa dạng với điều kiện của từng vùng miền, phát huy hiệu quả hơn nữa nguồn lực xây dựng nông thôn mới.
Bảo tồn và gìn giữ, phát triển nét đẹp văn hóa của 54 dân tộc anh em.